Để nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước, ngăn ngừa những sự cố về chất lượng có thể gây hậu quả đáng tiếc của các lò nung thủ công.
Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo phải loại bỏ lò gạch thủ công trước năm hai nghìn.
Tuy nhiên, việc cấm hoàn toàn hoạt động của các lò gạch thủ công là điều không đơn giản.
Đơn cử như tại Cao Bằng, theo kế hoạch từ năm 2016 đến năm 2020, địa phương này sẽ phải chấm dứt và xóa bỏ hết lò gạch thủ công.
Nhưng đến nay Cao Bằng không những chưa thực hiện được kế hoạch mà trên địa bàn huyện Hòa An có đến 15 lò gạch thủ công vẫn đang ngang nhiên hoạt động.
Việc xóa bỏ dứt điểm lò gạch thủ công vẫn còn vướng phải nhiều khó khăn, một phần vì lợi ích kinh tế của người dân, một phần vì việc thực hiện kế hoạch không đồng bộ.
Đây là lò gạch thủ công của gia đình anh Ngô Đình Nam ở xóm Phia Gào, xã Đức Long, huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng.
Lò gạch đã hoạt động từ năm 2008.
tháng bốn năm hai nghìn mười bảy
Năm 2017, Ủy ban nhân dân huyện Hòa An ban hành kế hoạch xóa bỏ lò gạch thủ công.
Thủ công cải tiến trong năm 2017.
Lộ trình đến hết tháng 9 năm 2017 phải hoàn thành.
Khi nhận được thông báo về lộ trình xóa bỏ lò gạch, hầu hết các chủ lò gạch đều đồng ý với chủ trương.
Nhưng hầu hết các chủ lò gạch đều mong muốn cho thêm thời gian để giải quyết số nguyên vật liệu còn tồn đọng.
Biết là như thế rồi nhưng mà nó là bao nhiêu năm nay rồi.
Thì bây giờ có cái là từ trước đến giờ thì bây giờ chỉ còn có mấy tháng nữa để chúng tôi xin.
Thu dọn nguyên vật liệu và các thứ tiền chúng tôi đầu tư ra để ví dụ như than củi rồi là công nhân rồi là mặt bằng đất đã múc.
Thì chúng tôi chỉ mong là các cấp và các ban ngành gọi là cho xin gọi là làm hết đến năm 31 tháng 12 năm 2017 chúng tôi tự tháo dỡ.
Trong khi các chủ lò gạch đang tìm đường thu hồi vốn sau khi có kế hoạch xóa bỏ các lò gạch thủ công.
Thì hàng trăm người dân lao động tại đây cũng đang hoang mang vì mất kế sinh nhai.
Chị Phùng Thị Hành, một trong số 10 lao động đang làm thuê cho lò gạch của anh Nam.
Chồng chị mất đã lâu, chị nuôi hai con ăn học, nếu không làm thuê ở đây thì không biết lấy đâu ra tiền nuôi con.
Với lộ trình xóa bỏ lò gạch cách nhau tới 3 tháng, chủ lò gạch không đồng ý vì mỗi tháng một lò sẽ đốt hai lần.
Với mỗi lần khoảng 5 vạn gạch, như thế là không công bằng.
Hơn nữa các lò gạch có giấy phép hoạt động lại bị phá rỡ trước, còn lò gạch không có giấy phép lại phá rỡ sau.
Chúng tôi thì cũng chỉ biết là tạo công ăn việc làm cho gọi là bà con thôn xóm.
Chứ còn thì chúng tôi cũng đến đây cũng chỉ là gọi là người làm đẹp cho.
Cao Bằng xác định mà phá thì phải phá đồng loạt.
Ví dụ như huyện, Ủy ban dân huyện ra một cái quyết định là bây giờ là tổng thể là đến 31 tháng 12 cấm là phải đề nghị.
Là cấm chứ người ta cũng là người, người ta cũng làm gạch, người ta cũng thải khí ra môi trường.
Tại sao lại phải cấm làm nhiều giai đoạn?
Hiện nay trên địa bàn huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng còn 15 trên 18 lò gạch thủ công đang hoạt động.
Trong đó riêng tại xã Đức Long có.
Một lò. Việc xóa bỏ lò gạch thủ công là để tiến tới xây dựng một nền sản xuất vật liệu xây dựng theo hướng bền vững, hiện đại và đảm bảo an toàn.
Vì vậy các cấp chính quyền huyện Hòa An đang quyết tâm thực hiện kế hoạch xóa bỏ toàn bộ các lò gạch thủ công trên địa bàn.
Trước hết là chúng tôi vẫn phải khẳng định là chúng tôi phải quyết tâm để thực hiện theo cái kế hoạch mà chúng tôi đã ban hành.
Bởi vì vấn đề xóa bỏ lò gạch thủ công thì cũng đã được tỉnh chỉ đạo từ lâu.
Tất nhiên là trong quá trình triển khai thực hiện đấy thì chúng tôi cũng cho rằng là cái việc mà sẽ có những cái trường hợp đặc biệt.
Là vì cái lý do khách quan nào đó mà không thể thực hiện được theo đúng kế hoạch ấy.
Thì chúng tôi cũng xác định là căn cứ vào từng trường hợp cụ thể để xem xét.
Và đòi hỏi là phải về phía các chủ lò gạch ấy, là phải có cái cam kết cụ thể.
Về mặt thời gian.
Và thời gian cuối cùng ấy thì cũng không thể chậm hơn là cái thời gian cuối cùng nằm trong cái kế hoạch mà chúng tôi đã ban hành.
Quyết tâm thực hiện chính sách là trách nhiệm của các cấp chính quyền.
Nhưng cũng không thể bỏ qua lợi ích và việc bảo đảm đời sống cho người dân vẫn phải là ưu tiên hàng đầu.
Theo kế hoạch của xã chỉ là được đi tuyên truyền vận động thôi.
Còn hỗ trợ thì còn phải phụ thuộc trên nữa.
Theo cái công văn huyện ấy là.
Nếu mà là lò nào chuyển đổi sẽ được hỗ trợ, hỗ trợ về chuyển đổi.
Và cũng mong rằng là qua cái việc này ấy, thì các lò gạch khác họ cũng sẽ nhận thức được vấn đề.
Và họ cũng sẽ tự chủ động để phá dỡ, tạo điều kiện thuận lợi cho việc chính quyền triển khai thực hiện kế hoạch.
Qua hơn 3 năm triển khai, tỉnh Cao Bằng mới dừng sản xuất được hơn 25 lò gạch thủ công.
Chưa tính các cơ sở phát sinh mới.
Để việc xóa bỏ lò gạch thủ công theo đúng lộ trình, tỉnh Cao Bằng cần phải có những biện pháp quyết liệt mang tính chất đặc thù.
Đặc biệt ưu tiên giải quyết hỗ trợ sinh kế cho người dân sau khi xóa bỏ hoàn toàn lò gạch thủ công.
Để người dân vừa có công ăn việc làm, vừa đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội ở Cao Bằng nói riêng và cả nước nói chung.